Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản theo lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản.
Vào ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã tới thăm lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản, đón và tiếp Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn có ngài Nagai Nobukazu.
Phó Đô đốc lực lượng Cảnh sát biển Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng khi thăm lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản.
Và tham quan tàu tuần tra ven biển Matsunami của lực lượng cảnh sát Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, ngày 1 tháng 5 năm 2023 tới đây, Cảnh sát biển Nhật Bản sẽ kỷ niệm 75 năm ngày thành lập.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời chúc mừng nồng nhiệt nhất đến lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản.
Chúc lực lượng cảnh sát biển sẽ ngày càng phát triển lớn mạnh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được chính phủ và nhân dân giao phó.

Lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản có chức năng tuần tra lãnh hải, bảo vệ vùng đặc quyền kinh tế, đấu tranh phòng chống tội phạm trên biển, bảo vệ tài nguyên biển, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, điều hành giao thông, ứng phó với thảm họa thiên tai, nghiên cứu hải dương học, sinh thái học, chống ô nhiễm môi trường biển.
Bộ Công an Việt Nam có lực lượng cảnh sát đường thủy có chức năng nhiệm vụ tương đồng với lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản như phòng ngừa đấu tranh chống các loại tội phạm ở khu vực nội thủy và ven biển, tuần tra kiểm soát bảo đảm an toàn giao thông, tham gia cứu nạn cứu hộ, ứng phó với các thảm họa thiên tai.
Vì vậy, thời gian tới, hai lực lượng nhấn mạnh sẽ tăng cường hợp tác, cùng nhau trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm công tác, hỗ trợ đào tạo cán bộ, tăng cường hoạt động trao đổi đoàn các cấp để trao đổi, chia sẻ thông tin kinh nghiệm về thực thi pháp luật trên biển, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tuần tra kiểm soát giao thông, phòng cháy chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, ứng phó xử lý với thảm họa thiên tai trong khu vực nội thủy ven biển.
Phó Đô đốc lực lượng Cảnh sát biển Nhật Bản bày tỏ vinh dự được đón Bộ trưởng Tô Lâm tới thăm đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, đánh giá cao sự phối hợp của Nhật Bản và Việt Nam trong đảm bảo an ninh an toàn hàng hải, mong muốn thời gian tới hai lực lượng đẩy mạnh hợp tác trên những lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã rời thủ đô Tokyo, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm Nhật Bản và lên đường thăm chính thức Hàn Quốc.
Theo lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc. Trong khuôn khổ chuyến công tác của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tham dự hội nghị cấp cao Ủy hội sông Mekong quốc tế lần thứ
Tổ chức tại Viêng Chăn của Lào vào sáng ngày 5 tháng 4 tại Bộ Công an Lào, đoàn đại biểu cấp cao của Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã hội đàm với Bộ Công an Lào do Trung tướng Kham Kinh Phu Lai Manivong, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ Công an Lào, Thứ trưởng Bộ Công an Lào làm trưởng đoàn. Trân trọng cảm ơn tình cảm và sự đón tiếp nồng hậu của lãnh đạo Bộ Công an Lào dành cho đoàn Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc vui mừng nhận thấy trong thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào tiếp tục được duy trì, củng cố, hiệu quả và ngày càng đi vào chiều sâu. Bộ Công an hai nước duy trì thường xuyên các kênh.
Liên lạc, công tác phối hợp trao đổi thông tin được triển khai dưới nhiều hình thức khác nhau. Hai bộ công an đã phối hợp tổ chức thành công hội nghị hợp tác an ninh lần thứ 13 và hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 12.
Đây là cơ sở pháp lý quan trọng để lực lượng an ninh, cảnh sát hai nước triển khai công tác phối hợp trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.
Cùng với đó, hai đồng chí thứ trưởng cũng trao đổi về công tác xây dựng trụ sở làm việc của công an bản với hàng trăm trụ sở đã được hoàn thành và bàn giao.
Tại buổi hội đàm, nhiều nội dung liên quan đến khung chương trình đào tạo, bồi dưỡng cán bộ, giảng viên cũng được hai thứ trưởng và các thành viên trong đoàn trao đổi thống nhất.
Trân trọng cảm ơn những bài học kinh nghiệm, thông tin mà Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và các thành viên trong đoàn đã trao đổi, chia sẻ tại buổi hội đàm.
Thứ trưởng Kham Kinh Phu La Manivong khẳng định sự giúp đỡ của Bộ Công an Việt Nam với Bộ Công an Lào là vô cùng to lớn.
Những dự án kế hoạch hợp tác giữa Bộ Công an hai nước đang được triển khai thuận lợi, không có bất cứ trở ngại nào và sẽ về đích đúng hẹn.
Vào chiều ngày hôm nay tại Viêng Chăn, Lào, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã đến chào xã giao Đại tướng Vi Lai Lạc Khăm Phong, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Lãng hoa tươi thắm đến Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào. Xin được chuyển sang những nội dung khác. Vào chiều ngày hôm nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đánh giá việc triển khai thực hiện chỉ thị số 01 CTTG ngày 3 tháng 1 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ quý 1 năm 2023.

tại buổi tiếp thứ trưởng nguyễn duy ngọc đã thông tin tới phó thủ tướng bộ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an việt nam với thứ trưởng bộ công an
Cái chương trình hỗ trợ tôi mong muốn là phải hỗ trợ hơn nhiều hơn nữa để đảm bảo cho cuộc sống nhu cầu của công an viên.
Vì chế độ đãi ngộ thấp, trong khi tính chất công việc phức tạp.
Nên xã Toản Sơn cũng khó thu hút người tham gia lực lượng công an viên.
Để đảm bảo cuộc sống gia đình, nhiều người dù muốn cống hiến.
Nhưng cũng phải viết đơn xin nghỉ, không đảm nhiệm chức danh công an viên.
Phụ cấp hiện nay rất là thấp, với mức phụ cấp 1,0 thì tương ứng với 1.490.000 một tháng.
Thì rất là khó khăn, không đảm bảo cho sinh hoạt đời sống của anh em lực lượng.
Chính vì vậy anh em lực lượng là đã phải đi làm thêm.
Có trường hợp là thanh niên trẻ đi làm shipper.
Còn có những trường hợp có tuổi hơn một chút là đi phụ xây, phụ hồ.
Vừa rồi thì báo cáo đồng chí là có đồng chí là Bùi Văn Như.
Là sinh năm 1960 vừa viết đơn xin nghỉ chế độ từ ngày 1 tháng 4.
Thì là báo cáo đồng chí là đồng chí đã 24 năm công tác ở lực lượng công an.
Bán chuyên trách đấy và là cũng chỉ có 1,9 triệu thôi.
Bây giờ nghỉ là chỉ có một chế độ một lần.
Còn lại không có một chế độ gì kèm theo đối với cả đồng chí ấy.
Thu nhập thấp, chế độ đãi ngộ ít.
Đây chính là rào cản khiến nhiều đồng chí công an viên không thể cống hiến hết mình cho công việc.
Bởi họ còn phải gánh trên vai nỗi lo sinh kế.
Và cả những nguy cơ tai nạn nghề nghiệp.
Tuy khó khăn là vậy nhưng thời gian vừa qua lực lượng công an viên.
Đã hoạt động rất tích cực và hiệu quả, góp phần không nhỏ.
Trong phong trào đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Với mong muốn để lực lượng này ngày càng tinh nhuệ, cống hiến nhiều hơn.
Trong công tác và là cầu nối cánh tay đắc lực của công an chính quy.
Nhân dân và chính quyền tỉnh Hòa Bình đã kiến nghị với đoàn khảo sát.
Của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Về việc cần thiết sớm ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Khẳng định với đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Đại diện chính quyền các cấp của tỉnh Hòa Bình đều khẳng định.
Việc ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là cần thiết.
Tạo hành lang pháp lý minh bạch trong việc xác định, phân định cụ thể nhiệm vụ.
Quyền hạn của lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đảm bảo phù hợp với trình độ, năng lực và tránh trùng lặp với nhiệm vụ.
Quyền hạn của công an cấp xã và chính quyền cơ sở.
Có cái luật cụ thể trong cái dịp này, đây cũng là một trong những hướng về cơ sở.
Hướng về người dân và cho chúng tôi là những người đại diện trước nhân dân ở cơ sở.
Rất là thuận lợi trong công tác lãnh đạo chỉ đạo tổ chức quản lý.
Đặc biệt nhất là các tổ dân phòng, các tổ tự quản, các tổ phòng cháy chữa cháy.
Đã có cái quy định cụ thể.
Qua nghiên cứu dự thảo luật, các cấp chính quyền và nhân dân tỉnh Hòa Bình cho rằng.
Việc ban hành luật sẽ góp phần tăng cường hiệu lực, hiệu quả hoạt động của lực lượng.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Việc sắp xếp, kiện toàn lực lượng này cũng không làm tăng số người hoạt động.
Và không tăng chi ngân sách.
Cái ngân sách tôi nghĩ là cũng giảm cho nhà nước chứ không phải là phát sinh.
Bởi vì hợp nhất ba lực lượng mà, thì cũng không có vấn đề gì là lớn.
Quan trọng là bây giờ các cơ quan soạn thảo cũng như Quốc hội là ban hành.
Có một cái thống nhất chung cho địa phương tổ chức thực hiện một cái khung.
Cần phải có những cái chính sách cụ thể, ví dụ như là độ tuổi, về chế độ chính sách.
Đối với lại những người tham gia và hơn nữa đó là trình độ dân trí.
Tại vì mỗi vùng miền địa phương nó sẽ có cái trình độ khác nhau.
Với lực lượng dân phòng thì hiện nay nó đang nằm ở trong luật phòng cháy chữa cháy.
Thế và cái thứ hai là đối với lực lượng bảo vệ dân phố thì nó lại đang nằm.
Một cái pháp lệnh về cái bảo vệ dân phố.
Thôi cho nên là mà.
Trên thực tế thì ở tại địa phương chúng tôi thì hai con người này.
Nhiều khi nó lại chỉ là một người thôi nhưng mà chịu sự tác động.
Của hai văn bản này nhưng theo tôi thì cái này chúng ta nên thống nhất.
Vào một cái văn bản và để làm công tác quản lý cho nó tốt.
Và những người thực hiện người ta cũng thấy là cái này có sự thống nhất.
Cử tri, nhân dân tỉnh Hòa Bình mong muốn những kiến nghị đóng góp.
Đối với dự án luật sẽ được đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng.
Và an ninh của Quốc hội tổng hợp gửi tới Quốc hội.
Để dự án luật được thông qua, sớm khắc phục những trông chéo.
Mâu thuẫn trong thực hiện nhiệm vụ giữa các lực lượng và bảo đảm tính đồng bộ.
Thống nhất của các văn bản quy phạm pháp luật.
Một máy bay trực thăng chở 5 hành khách đã bị rơi tại khu vực giáp danh.
Giữa Vịnh Hạ Long Quảng Ninh và Vịnh Lan Hạ của Hải Phòng.
Vào tối ngày 5 tháng 4, theo thông tin từ Cục Tuyên huấn Bộ Quốc phòng.
Máy bay Bell 505 số hiệu VN 8650 của công ty trực thăng miền Bắc thuộc Tổng công ty trực thăng Việt Nam.
Binh đoàn 18 do Đại tá Chu Quang Minh điều khiển, chở 4 khách du lịch người Việt Nam thực hiện dịch vụ.
Du lịch ngắm cảnh Vịnh Hạ Long từ trên cao, cất cánh vào lúc 16 h 56 phút, đã mất liên lạc lúc 17 h 15 phút.
Ngay khi máy bay mất tín hiệu, công ty trực thăng miền Bắc đã phối hợp với bộ đội biên phòng và lực.
Lượng quân sự địa phương khẩn trương tìm kiếm cứu nạn. Vào lúc 19 giờ 18 phút, lực lượng tại hiện trường báo cáo.
Đã vớt được hai thi thể cùng một số mảnh vỡ nghi là của máy bay. Thông tin từ đồn biên phòng cửa khẩu.
Ninh và Vịnh Lan Hạ của Hải Phòng. Hiện lực lượng biên phòng, cảng vụ, ngành giao thông vận tải.
Các cơ quan chức năng đã khẩn cấp di chuyển bằng tàu ra vùng biển hiện trường.
Thực hiện công tác cứu hộ và tích cực tìm kiếm nạn nhân.
Còn vào khoảng 16 h 45 vào chiều ngày hôm nay, tại khu vực cổng trường Trung học cơ sở Xuân La.
Phường Xuân La, quận Tây Hồ, Hà Nội đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng. Một.
Chiếc xe ô tô loại 5 chỗ đã bất ngờ đâm liên tiếp vào các phương tiện tham gia giao thông hướng đường.
Đây là những hình ảnh.
Camera giao thông ghi lại được khi xảy ra vụ việc, thời điểm này đúng vào lúc tan trường.
Các phương tiện lưu thông đông nên mức độ của vụ tai nạn càng nghiêm trọng. Ngay sau khi xảy ra sự.
Việc, công an quận Tây Hồ nhanh chóng có mặt xử lý, đưa người bị nạn đi cấp cứu, tổ chức phân.
Luồng giao thông, bảo vệ hiện trường, phối hợp điều tra nguyên nhân. Theo thông tin ban đầu, lái xe đã.
Va chạm đâm vào khoảng 16 phương tiện, khiến hàng chục người bị thương, có nạn nhân nguy hiểm tính mạng. Lúc ấy em thấy tất cả cái người bị tông thì người ta hất lên, xong là ô tô thì chèn thêm một hai người nữa.